Tại thủ đô Paris của Pháp vừa diễn ra Diễn đàn Paris vì Hòa bình lần thứ hai năm 2019.
Đoàn Việt Nam do Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung dẫn đầu đã tham dự và có bài phát biểu quan trọng.
Tại phiên thảo luận về 70 năm các công ước Geneva năm 1949.
Tại diễn đàn, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung nhấn mạnh, diễn đàn sẽ tiếp thêm sức mạnh.
Cho phong trào vì hòa bình và có ý nghĩa hơn trong việc bảo vệ hòa bình.
Đặc biệt trong bối cảnh quốc tế hiện nay, chúng ta vẫn còn thấy tranh chấp.
Xung đột ở nhiều khu vực trên thế giới và ngay ở khu vực châu Á Thái Bình Dương, trong đó có Biển Đông.
Việt Nam luôn tích cực đấu tranh bảo vệ luật pháp quốc tế, bao gồm Công ước Luật Biển năm một nghìn chín trăm.
Thực hiện đầy đủ quyền và nghĩa vụ theo công ước để giải quyết các tranh chấp.
Cũng tại diễn đàn, đoàn Việt Nam đã gặp gỡ các đối tác, trao đổi với Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Hoài Trung đã trao tặng cuốn sách Tình cảm của nhân dân thế giới đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh cho diễn đàn.